những nội dung tiếp theo của chương trình ngày hôm nay

Vì cần thêm thời gian làm rõ tranh chấp, hội đồng xét xử quyết định dời thời gian tuyên án liên quan tác giả Thần Đồng Đất Việt vào sáng ngày 18 tháng 2 năm 2019.
Mặc dù ngày lễ tình nhân, ngày Valentine đã qua ngày hôm qua, ngày 14 tháng 2.
Thì Google đã có chia sẻ báo cáo tình yêu với những thông tin thú vị về cách mà cả thế giới bày tỏ tình cảm của mình trong một năm vừa qua.
Tình yêu là gì? Câu hỏi cơ bản nhất nhưng cũng phức tạp nhất về tình yêu là điều được nhiều người tìm kiếm nhất theo thống kê của Google Trends.
Bên cạnh đó, còn một câu hỏi khác cũng phổ biến không kém nhưng lại cụ thể hơn rất nhiều, đó là ngôn ngữ tình yêu là gì?
Google cũng đưa ra thông tin về những tìm kiếm hàng đầu dành cho năm ngôn ngữ tình yêu.
Bao gồm dành thời gian cho nhau, nói lời yêu thương, cử chỉ thân mật, quà tặng và hành động thiết thực.
Những câu hỏi hàng đầu về chủ đề cách nói trong một số mối quan hệ bao gồm câu xin lỗi người yêu.
Câu chúc mừng sinh nhật người yêu cũ.
Số liệu cho thấy từ khóa hôn được tìm kiếm nhiều hơn ôm gấp 7 lần trên toàn cầu.
Với những câu hỏi đơn giản nhưng rất ngọt ngào.
Đặc biệt hàng năm, Google Translate, Google Dịch đều ghi nhận một sự tăng đột biến gần như gấp đôi vào dịp 14 tháng 2.
Yêu cầu dịch câu nói "I love you".
Thông tin về báo cáo tình yêu năm 2019 cũng đã kết thúc Sáng Phương Nam ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị quay trở lại Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh ngày mới.
Cảm ơn biên tập viên Quang Huy về những thông tin vừa rồi.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị, bệnh tiêu hóa là một bệnh khá phổ biến.
Nhất là trong thời điểm mùa đông xuân, thời tiết thay đổi thất thường, nóng lạnh đột ngột, ẩm ướt.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các vi sinh vật phát triển.
Các bác sĩ cảnh báo đây cũng là nhóm bệnh mà.
rất nhiều người đều có thể tìm kiếm
Và cũng là nguyên nhân gây tử vong đáng tiếc ở trẻ em.
Và theo ghi nhận của phóng viên chúng tôi thì tình trạng trẻ nhỏ nhập viện.
Với triệu chứng rối loạn tiêu hóa gia tăng những ngày gần đây.
Vậy bệnh lý của rối loạn tiêu hóa ở trẻ nhỏ trong thời điểm giao mùa như thế này ra sao?
Câu trả lời sẽ có ngay sau đây.
Thời tiết chuyển lạnh đột ngột là điều kiện thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn phát triển.
Phát một số bệnh cho cơ thể, đặc biệt đối với trẻ nhỏ có hệ tiêu hóa còn non yếu.
Nhiều ngày con chị Nguyễn Thiên Bình sống tại quận Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Phải nhập viện trong tình trạng đau bụng, khó tiêu, nôn ói, sốt cao.
Được biết từ khi sinh con ra, gia đình thấy cháu thường xuyên bị đầy bụng và táo bón.
Rất khó dung nạp được các loại sữa, thức ăn.
Theo các bác sĩ cho biết, thời tiết chuyển lạnh đột ngột khiến bệnh của con chị Thiên Bình tái phát.
Có nguy cơ suy dinh dưỡng, mệt mỏi và suy nhược sức đề kháng.
Bé nhà em nhập viện là trong tình.
Trạng là cháu bị tiêu chảy. Cháu ở nhà cháu bị sốt, xong rồi là nôn.
Cháu bị đi ngoài nữa, ngày cháu đi ngoài 3-4 lần, đi ngoài nhiều thì em cho cháu đi viện.
Khi gặp lạnh đột ngột hay trẻ mặc không đủ ấm.
Cơ thể có khả năng điều nhiệt và điều hòa hoạt động của hệ thần kinh thực vật.
Giảm bớt sự co thắt bất thường của các cơ vòng trong hệ tiêu hóa.
Làm cơ thể đau bụng và thay đổi vấn đề đại tiện.
Rối loạn tiêu hóa ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
thường là những giới loạn chức năng do hệ thần kinh thực vật
Thống tiêu hóa chưa phát triển đầy đủ, chế độ ăn uống không phù hợp.
Rối loạn tiêu hóa hoàn toàn không nguy hại đến tính mạng.
Tuy nhiên, khi bị rối loạn tiêu hóa, trẻ sẽ gặp những bất tiện trong sinh hoạt.
Như bị đầy hơi, đau bụng, táo bón hay tiêu chảy.
Mặt khác, ở trẻ nhỏ, do hệ tiêu hóa chưa hoàn chỉnh.
Thức ăn chủ yếu ở dạng lỏng và tư thế của trẻ nằm nhiều hơn ngồi.
Đến giai đoạn ăn dạng bột, thức ăn đặc hơn.
Cùng việc trẻ biết ngồi và đứng, hiện tượng này sẽ giảm dần.
Ở nhà thì em phát hiện cháu đi ngoài có máu.
Thì đầu tiên em cũng chưa đi khám luôn mà theo dõi cháu thêm ý.
Thì sấy lần hôm sau thì cháu không có máu nhưng hôm sau nữa.
Thấy có máu thì em cho cháu đến viện khám luôn.
Em nằm viện hôm nay được 11 ngày.
Thì bác sĩ chẩn đoán là bạn bị tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Thì em tiêm thuốc được 8 ngày rồi.
Nó vẫn chưa thấy tiến triển lắm.
Còn đối với trẻ nhỏ, thời tiết thay đổi.

Dễ mắc các bệnh về đường hệ tiêu hóa.
Hô hấp như tiêu chảy, viêm phổi, sốt phát ban.
Gia đình chị Hương trước đó phải đưa con nhập viện do tiêu chảy.
Rối loạn tiêu hóa, mặc dù đã thận trọng giữ ấm.
Cho con ăn uống khoa học.
Song do hệ tiêu hóa của trẻ còn yếu.
Cộng với độ ẩm không khí cao.
Điều kiện cho vi khuẩn phát triển.
Số trẻ mắc bệnh mùa lạnh ngày càng tăng.
Cháu đau bụng cái thì đi tiêm ở nhà hai mũi không khỏi. Cho.
Sang viện tỉnh, đi lên viện tỉnh.
Bác sĩ kê đơn cho thuốc về uống, uống 4 ngày không khỏi.
Xong lại vào nhập viện 5 ngày không khỏi này.
Chuyển đến đây cháu bị nhiễm khuẩn.
Nấu thức ăn tươi sống.
Ăn sáng thì cháu toàn ăn ở nhà thôi, không hay ăn ở ngoài.
Uống sữa thì uống sữa bột chứ không uống sữa tươi.
Không no thì ăn ở ngoài.
Ta hiểu rối loạn tiêu hóa nó là.
Do cái sự rối loạn co bóp của cái nhu động ruột.
Rối loạn co bóp thì nó có thể.
Tác động bởi các cái chất độc.
Có thể tác động bởi các cái tác nhân gây bệnh.
Do các vi khuẩn virus tiết ra.
Hoặc là nó chịu tác động bởi các cái hóa chất.
Mà chúng ta ăn vào.
Thì nó gây ra những cái co thắt bất thường.
Của các cái cơ trơn trên đường tiêu hóa.
Và chính vì như vậy.
Nó có thể thể hiện ra bên ngoài.
Với các triệu chứng như là.
Bé nôn, bé trớ, bé đi tiêu chảy.
Bé táo bón, bé đau quặn bụng.
Bé quấy khóc.
Hoặc thậm chí chỉ là triệu chứng đầy bụng.
Và khó tiêu thôi.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà.
Cha mẹ gọi chung thì là rối loạn tiêu hóa.
Còn nguyên nhân của rối loạn tiêu hóa là gì?
Thì chắc sẽ phải mang đến khám.
Để các bác sĩ quyết định xem là.
Nó thuộc về cái nhóm nguyên nhân nào.
Để có được cái điều trị phù hợp cho các em bé.
Nhiều cơ quan trong cơ thể thay đổi.
Giảm khả năng vận động.
Khiến cho hệ bài tiết trong cơ thể bị xáo trộn.
Ở Việt Nam.
Do ảnh hưởng biến đổi khí hậu.
Thời tiết ngày càng diễn biến bất thường.
Điều kiện cho vi khuẩn nấm mốc phát triển.
Trực tiếp tác động tới sức khỏe con người.
Do vậy, việc chú ý để phòng tránh.
Các bệnh mùa lạnh là rất quan trọng.
Các bậc phụ huynh nên theo dõi.
Các triệu chứng bệnh lý của trẻ.
Và nên đưa trẻ đến các cơ sở y tế ngay.
Tránh trường hợp để bệnh dai dẳng.
Gây mệt mỏi cho trẻ và điều trị tốn kém.
Tuyệt đối không cho trẻ tự uống thuốc.
Khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Tuy vậy, phòng bệnh vẫn hơn chữa bệnh.
Và để hạn chế việc trẻ mắc rối loạn tiêu hóa.
Các bậc phụ huynh cũng cần lưu ý những vấn đề sau.
Theo thống kê tại Trung tâm Dinh dưỡng thành phố Hà Nội.
tính đến năm hai nghìn mười bảy
Có 30% trẻ mắc bệnh rối loạn tiêu hóa.
Đặc biệt trong những ngày thời tiết chuyển lạnh đột ngột.
Số lượng trẻ em từ 1 đến 3 tuổi.
Bị rối loạn tiêu hóa đến khám và điều trị.
Tại bệnh viện gia tăng.
Tình trạng rối loạn tiêu hóa kéo dài.
Không điều trị kịp thời.
Dẫn đến giảm khả năng miễn dịch.
Và suy dinh dưỡng là rất cao.
Vì vậy, để giữ gìn sức khỏe cho trẻ nhỏ.
Cần lưu ý những điểm sau.
Vào mùa lạnh.
Mọi người cần giữ ấm cho cơ thể.
Đặc biệt trẻ nhỏ có mắc bệnh lý về rối loạn tiêu hóa mùa lạnh.
Khi bắt đầu cho trẻ ăn dặm.
Nên cho trẻ ăn một loại thực phẩm duy nhất trong một tuần.
Để hệ tiêu hóa của trẻ quen dần.
Và có thể hấp thu được các chất dinh dưỡng.
Không nên cho trẻ ăn quá nhiều.
Và thay đổi khẩu phần ăn liên tục.
Sẽ làm rối loạn hệ tiêu hóa của trẻ.
Xây dựng khẩu phần ăn khoa học.
Đảm bảo cân bằng các chất dinh dưỡng.
Để kích thích vị giác.
Và có lợi cho hệ tiêu hóa của trẻ.
Cho trẻ uống bổ sung men vi sinh.
Theo định kỳ sẽ có tác dụng tốt cho sức khỏe.
Và phòng tránh rối loạn tiêu hóa cho trẻ.
Theo dõi và khám sức khỏe định kỳ cho trẻ.
Để phát hiện sớm và điều trị.
Tránh trẻ bị còi xương và suy dinh dưỡng.
Quý vị đang đến với tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Và thông tin đầu tiên mà chúng tôi muốn chuyển tới quý vị.
Trong tiểu mục ngày hôm nay liên quan đến lĩnh vực giáo dục.
Ra Tết cũng là thời điểm.
Mà các bậc phụ huynh tại Hà Nội nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Chuẩn bị khâu chọn trường, chọn lớp cho con em mình.
Vào mẫu giáo lớn 5 tuổi, lớp 1 và lớp 6.
Chúng tôi hy vọng là nội dung ngay sau đây.
Sẽ giúp ích phần nào cho quý vị.
Để công tác này được thuận lợi trong năm học tới.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Hà Nội sẽ tuyển sinh trẻ 5 tuổi.
Vào trường mầm non, học sinh vào lớp 1 và lớp 6.
Các trường công lập.
Theo phương thức xét tuyển theo tuyến tuyển sinh.
Do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy định.
Hai hình thức tuyển sinh song song.
Là trực tiếp hoặc trực tuyến.
Tiếp tục được triển khai.
Trường hợp tuyển sinh bằng hình thức trực tuyến.
Thì cha mẹ học sinh có thể đối chiếu hồ sơ tuyển sinh.
Tại trường đăng ký tuyển sinh.
Từ khi nhận thông báo đăng ký tuyển sinh trực tuyến thành công đến hết ngày 18 tháng 7. Sở yêu cầu các trường thực hiện công khai kế hoạch tuyển sinh, đảm bảo rõ năm.
Về tuyến tuyển sinh, chỉ tiêu tuyển sinh.
Thời gian tuyển sinh, phương thức tuyển sinh.
Và trách nhiệm trong công tác tuyển sinh.
Đặc biệt là các trường tuyệt đối không được tuyển sinh.
Trước thời gian quy định của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Và lịch tuyển sinh các trường công lập.
Năm học 2019-2020.
Tại Hà Nội cụ thể như sau.
Tuyển sinh bằng hình thức trực tuyến.
Khi tuyển sinh vào lớp 1.
Sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 cho đến hết.
Ngày 3 tháng 7 năm 2019.
Tuyển sinh trẻ 5 tuổi vào trường mầm non.
Từ ngày 4 tháng 7 đến hết ngày 6 tháng 7 năm 2019.
Và tuyển sinh vào lớp.
6 sẽ từ ngày 7 tháng 7 đến hết ngày 9 tháng 7 năm 2019.
Và hình thức tuyển sinh thứ hai.
Đó là tuyển sinh bằng hình thức trực tiếp.
Đó là từ ngày 13 tháng 7 đến hết ngày 18 tháng 7 năm 2019.
Và một nội dung nữa cũng liên quan đến kế hoạch tuyển sinh.
giai đoạn năm học hai nghìn mười chín
Nhưng là ở khối đại học và cao đẳng.
Sau khi gây bức xúc dư luận.
Thì trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thông báo đưa ra.
Vào ngày hôm qua.
Đã chính thức gỡ bỏ điều kiện chiều cao.
Ra khỏi đề án tuyển sinh dự kiến của nhà trường.
Theo đó thì sẽ không còn quy định.
Nữ cao trên 1m50.
Hay là nam cao trên 1m55 trở lên.
Mới được xét tuyển vào sư phạm.
Tuy nhiên, đối với các thí sinh xét tuyển.
Và ngành giáo dục thể chất.
Thì vẫn cần điều kiện nam cao từ 1m65.
Nặng 50 kg trở lên.
Và nữ cao từ 1m55.
Nặng 45 kg trở lên.
Trước đó, những quy định đối với các ngành giáo.
Đào tạo giáo viên.
Nam cao 1m55 trở lên.
Và nữ cao 1m50 trở lên.
Mới được xét tuyển của trường.
Đã gây nhiều tranh cãi.
Đa số cho rằng là đối với các ngành đào tạo giáo viên.
Chiều cao không phải là yếu tố bắt buộc.
Mà nên chú trọng vào bồi dưỡng kiến thức.
Các chuẩn mực đạo đức của nghề giáo.
Tổng chỉ tiêu dự kiến của trường Đại học Sư phạm.
Thành phố Hồ Chí Minh trong năm nay là trên 3.700.
Trong đó một số ngành tuyển số lượng lớn thí sinh.
Như là giáo dục mầm non 200 chỉ tiêu.
Giáo dục tiểu học 230 chỉ tiêu.
Ngôn ngữ tiếng Anh 300 chỉ tiêu.
Công nghệ thông tin 200 chỉ tiêu.
Và ngôn ngữ Trung Quốc 220 chỉ tiêu.
Chuyển sang một lĩnh vực khác.
Biên tập viên Vi Anh này.
Chị có thấy là việc khi tới các cơ sở khám chữa bệnh.
Mà chúng ta phải mang theo quá nhiều giấy tờ.
Quá nhiều hồ sơ bệnh án là một cái sự phiền phức không ạ?
Tôi nghĩ rằng không chỉ riêng gì tôi.
Mà hầu hết các bệnh nhân thì đều có chung một cái cảm giác như vậy.
Bởi lẽ là có những cái trường hợp là.
Khi mà chúng ta đến một cái cơ sở khám chữa bệnh này.
Sau khi làm hết các thủ tục chụp chiếu, xét nghiệm.
Thì khi mà đến một cơ sở khác.
Thì rất có thể chúng ta sẽ phải làm lại từ đầu.
Nghĩa là tất cả những cái hồ sơ trước đó.
Coi như là vô giá trị.
Và điều này thì không chỉ gây mất thời gian cho các bệnh nhân.
Mà còn hao tốn không ít tiền của.
Và cái sự phiền phức này có thể sẽ được giải quyết.
Khi mà thông tư 46/2018 quy định về hồ sơ bệnh án điện tử.
Sẽ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 này.
Và áp dụng đối với tất cả.
Cả các cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở y tế trực thuộc Bộ Y tế.
kể từ ngày một ba hai nghìn mười chín
Tại tất cả các cơ sở y tế trực thuộc Bộ Y tế.
Sẽ bắt đầu triển khai hồ sơ bệnh án điện tử.
Theo quy định thì mỗi người bệnh chỉ có một mã số quản lý.
Lưu trữ hồ sơ bệnh án điện tử.
Tại một số cơ sở khám chữa bệnh.
Hồ sơ bệnh án điện tử phải đáp ứng các yêu cầu.
Như là phải ghi toàn bộ nội dung thông tin.
Như hồ sơ bệnh án giấy.
Phải có chữ ký số của người chịu trách nhiệm nội dung thông tin.
Được nhập vào hồ sơ bệnh án điện tử.
Hồ sơ bệnh án điện tử bao gồm hồ sơ bệnh án nội trú.
Hồ sơ bệnh án ngoại trú.
Và các loại hồ sơ bệnh án khác.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Bộ Y tế cũng quy định rõ lộ trình thực hiện bệnh án điện tử.
Theo đó, các cơ sở khám chữa bệnh hạng 1 trong.
Giai đoạn 2019 đến năm 2023.
Tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Là trong giai đoạn từ năm 2024 đến năm 2028.
Và hạn chót của lộ trình là ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Những hình ảnh về làng sơn mài Hạ Thái.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.